Tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 130 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Dự lễ kỷ niệm có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương, chúc mừng những kết quả thành tích xuất sắc mà tỉnh Hà Nam đã đạt được trong suốt chặng đường 130 năm xây dựng và phát triển.
Đồng chí mong muốn và tin tưởng Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Hà Nam tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, đổi mới sáng tạo, tập trung, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 20, góp phần tích cực thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Trao huân chương lao động cho 15 cá nhân và danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc cho một cá nhân.